Vào tối ngày hôm qua 21 tháng 4 tại Cần Thơ, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2023 khu vực 3 với chủ đề 75 năm khắc ghi lời Bác.
Liên hoan là một trong các hoạt động văn hóa chính trị trọng tâm của Bộ Công an, mang ý nghĩa thiết thực kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân và 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc 11 tháng 6 năm 1948, 11 tháng 6 năm 2023.
Đồng thời là dịp để lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Thông qua liên hoan nhằm nâng cao chất lượng công tác.
Văn hóa văn nghệ trong công an nhân dân, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thụ hưởng và phát triển văn hóa tinh thần của cán bộ chiến sĩ, góp phần ngăn chặn, đẩy lùi có hiệu quả những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, xây dựng môi trường văn hóa công an nhân dân trong sạch, lành mạnh, từng bước đưa nền văn học nghệ thuật công an tương xứng với các hoạt động nghệ thuật nước nhà và có vị trí xứng đáng trong lòng nhân dân.
Theo kế hoạch, liên hoan sẽ diễn ra từ ngày 21 đến 23 tháng 4 với sự tham gia của 22 đoàn nghệ thuật quần chúng công an đến từ một số đơn vị thuộc Bộ Công an và Công an các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Trong khuôn khổ liên hoan, tối 23 tháng 4, tại quảng trường huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ sẽ diễn ra buổi công diễn các tiết mục xuất sắc nhất phục vụ nhân dân và cán bộ chiến sĩ trên địa bàn huyện. Hướng tới kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và kỷ niệm 75 năm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân tại khu di tích.
trong khuôn khổ liên hoan tối hai mươi ba tháng bốn tại quảng trường huyện phong điển thành phố khu vực phía nam
trong khuôn khổ liên hoan tối hai mươi ba tháng bốn tại quảng trường huyện phong điển thành phố khu vực phía nam
Tập thể cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên, hội viên hội phụ nữ, Cục Tổ chức Cán bộ đã có nhiều chương trình hoạt động nhằm thể hiện sự quan tâm, động viên và giúp đỡ đối với những hoàn cảnh khó khăn trên mọi miền Tổ quốc.
Thưa quý vị, trong năm 2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến sẽ hoàn thành mục tiêu chuyển đổi số, góp phần vào công cuộc xây dựng chính phủ điện tử.
Một trong những việc quan trọng để hoàn thành mục tiêu này đó chính là việc chuyển đổi số trong tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông năm 2022.
Và căn cước công dân, mã định danh điện tử đã thể hiện tính ưu việt trong khâu đăng ký và tổ chức.
Tuy nhiên, làm sao để kỳ thi Trung học phổ thông diễn ra thuận lợi, gọn gàng, giảm bớt thủ tục và khắc phục những tồn tại trong những kỳ thi của các năm trước là bài toán đang được Bộ Giáo dục và Đào tạo nỗ lực hoàn thiện để giúp các thí sinh chuẩn bị một tâm thế tốt nhất trước khi bước vào kỳ thi.